các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hương, người nhận ủy quyền của Wendy Phạm tại Việt Nam, cũng đã lên tiếng cho biết.
Hiện tại gia đình đang chuẩn bị các thủ tục để chăm lo vẹn toàn cho hậu sự của cố ca sĩ Phi Nhung.
Thông tin chính thức sẽ được cô và gia đình thông báo với khán giả khi đã có sự sắp xếp chú đáo.
Trước khi Phi Nhung mất, đại diện của nữ ca sĩ từng chia sẻ.
Đáng lẽ cô đã về Mỹ đoàn tụ cùng con gái. Nhưng ngày đó vào tháng 7 năm 2021.
Đáng lẽ chị đã lên máy bay về Mỹ để đoàn tụ với con gái.
Giả sử chị kiên quyết về Mỹ, chắc hẳn chị đã tiêm vaccine và chị cũng đã khỏe hơn.
Hẳn nhiều người sẽ chọn phương án an toàn cho bản thân, nhất là thời điểm dịch bệnh hoành hành này.
Nhưng Phi Nhung lại nghĩ khác. Chị quyết ở lại vì nhiều người còn khổ vì dịch.
Và thế là chị quyết định bỏ vé, ở lại với hành trình thiện nguyện của mình.
Chị đóng góp cho quỹ vaccine, kêu gọi mua máy thở, gửi gạo cho người nghèo.
Tham gia nấu ăn cho bếp ăn tình thương, giúp mang đến bữa ăn cho người vô gia cư.
Sau đó ca sĩ Phi Nhung ở lại Sài Gòn và tham gia công tác thiện nguyện.
Nữ ca sĩ không may nhiễm COVID-19 mà không rõ nguồn lây.
Dù luôn chăm sóc và kiểm tra sức khỏe cẩn thận thường xuyên.
Sự ra đi của giọng ca Bông Điên Điển là một mất mát lớn của showbiz Việt.
Nhiều nghệ sĩ Việt như Thu Trang, Diệu Nhi, Phan Mạnh Quỳnh, Quang Vinh.
Đã bày tỏ nỗi tiếc thương khi hay tin ca sĩ Phi Nhung qua đời.
Nữ diễn viên Diệu Nhi viết.
Đọc báo vẫn không thể tin là sự thật.
Giọng ca mà cả nhà đều yêu thương, mẹ hay tin mà muốn khóc. Chị an nghỉ nhé.
Nam ca sĩ Quang Vinh cũng không tin được khi nghe tin dữ này.
Anh mong nữ ca sĩ yên nghỉ và tin chắc rằng âm nhạc của nữ ca sĩ Phi Nhung sẽ sống mãi với khán giả.
Nam ca sĩ Phan Mạnh Quỳnh chia sẻ dòng trạng thái dài trước thông tin Phi Nhung qua đời.
Trong đại dịch đầy những sự mất mát, lại có thêm một nghệ sĩ.
Một người đồng nghiệp tiền bối ra đi bởi Covid-19.
Chị có một chất giọng thật lạ.
Đặc biệt hay khi ca những bản nhạc buồn.
Là một trong các anh chị đã làm nhạc vàng đi đến mọi miền quê.
Mong chị an nghỉ.
Nghệ sĩ Phi Nhung sinh năm 1970, quê ở Gia Lai.
Mang trong người hai dòng máu Việt Mỹ.
Vào năm 1989, cô sang Mỹ đi hát từ thiện tại chùa và thành công ở làng ca nhạc hải ngoại.
2005, Phi Nhung về nước, vẫn theo đuổi dòng nhạc quê hương, trữ tình.
Cô sở hữu nhiều bài hát nổi tiếng như.
Mẹ, Bông điên điển, Lấy chồng xứ lạ, Sông quê, Dù anh nghèo.
Bên cạnh việc ca hát, Phi Nhung còn tham gia đóng các bộ phim như.
Trạng sư Trần Mộng Cát, Hello Cô Ba, Hy sinh đời trai, Nàng tiên có năm nhà.
Và làm giám khảo các chương trình Sao Tìm Sao, Solo cùng Bolero.
Ngoài các hoạt động nghệ thuật, Phi Nhung nhận nuôi nhiều trẻ em mồ côi để nuôi dưỡng và chăm sóc.
Quán quân The Voice Kids 2016 Hồ Văn Cường được nữ ca sĩ bảo trợ việc ăn học đến năm 18 tuổi.